Các cấp, các ngành, cơ quan, đơn vị từ trung ương đến cơ sở nỗ lực cao nhất để giải quyết căn bản những vấn đề bức thiết đặt ra trong thực tiễn.
Tạo sinh kế, nâng cao thu nhập và đời sống của người dân, thực hiện phương châm hành động không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số toàn quốc lần thứ hai diễn ra vào sáng nay.
Tới dự đại hội còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng hơn 1.500 đại biểu chính thức đại diện cho 54 dân tộc anh em.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng nhấn mạnh sự kiện có ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc.
Một biểu tượng đặc biệt về khối đại đoàn kết các dân tộc như 54 cánh sen tạo nên một bông sen Việt Nam rực rỡ ngát hương.
Sự phát triển của quốc gia đến từ thành công của các địa phương.
Bên cạnh các địa phương phát triển luôn duy trì sức tăng trưởng cao, các tỉnh khó khăn, nhất là các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhiều tỉnh miền Trung, đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên, nơi có đông đồng bào các dân tộc thiểu số sinh sống.
Vẫn luôn nỗ lực để đạt tăng trưởng khá, với ý chí không để tỉnh nhà bị bỏ lại phía sau.
Quyết tâm phải làm cho các dân tộc tỉnh nhà ngày càng vươn lên cuộc sống ấm no, tốt đẹp hơn. Những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ưu tiên bố trí nguồn lực để thực hiện việc hỗ trợ giáo dục, y tế, phát triển.
Hạ tầng kinh tế xã hội cho vùng dân tộc thiểu số và miền núi chiếm đến 71,4% tổng chi cho các nhiệm vụ này của nhà nước, chiếm 80% tổng chi giảm nghèo của vùng dân tộc thiểu số miền núi. Chúng ta không chỉ có một chiều nhìn thấy các chính sách của Đảng và nhà nước đã chăm lo cho đồng bào dân tộc.
Mà chúng ta cũng nhận thấy đồng bào các dân tộc đã góp phần rất to lớn vào những thành quả phát triển vĩ đại của đất nước.
Xuyên suốt chiều dài lịch sử dựng nước, giữ nước của dân tộc ta và gần đây nhất là thành quả của gần 35 năm đổi mới đất nước.
Khi riêng rẽ, mỗi chúng ta chỉ là một giọt nước, cùng nhau chúng là đại dương.
Chỉ khi cùng nắm chặt tay nhau tiến lên, năm tư dân tộc anh em con lạc cháu hồng.
Chúng ta sẽ xây dựng được một quốc gia hùng mạnh.
Tuy vậy, Thủ tướng cũng chỉ rõ những điểm còn hạn chế, đó là kinh tế đất nước.
Mặc dù tăng trưởng cao trong nhiều năm trở lại đây.
Quy mô kinh tế giờ đây đã vào nhóm 4 nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á.
Song chúng ta vẫn còn là nước có thu nhập trung bình.
Chúng ta vẫn phải nỗ lực rất nhiều để sớm hiện thực hóa khát vọng về một Việt Nam hùng cường vào năm 2045.
Sánh vai với các nước phát triển như Bác Hồ mong ước.
So với sự phát triển của cả nước, ở từng địa phương, đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số còn nhiều khó khăn.
Nhất là ở vùng miền núi, vùng sâu, vùng xa, tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo, nguy cơ tái nghèo còn cao.
Khoảng cách thu nhập so với cả nước ngày càng giãn cách.
Cộng đồng các dân tộc thiểu số là một bộ phận không thể tách rời và là máu thịt của dân tộc Việt Nam.
No đói có nhau, sướng khổ cùng nhau.
Tôi mong muốn đồng bào dân tộc thiểu số của chúng ta dù khó khăn vất vả đến đâu.
Cũng phải ưu tiên thời gian và tiền của, tạo mọi điều kiện.
Để con em chúng ta được đến trường, được vui chơi, được học hành đến nơi đến chốn.
Thủ tướng nêu rõ, chỉ có giáo dục mới là con đường duy nhất đưa bản làng, quê hương, đất nước chúng ta phát triển giàu mạnh được.
Trong tương lai, ngày mai tươi sáng phụ thuộc vào những gì chúng ta chuẩn bị trong ngày hôm nay.
Thủ tướng đề nghị các chính sách hỗ trợ của nhà nước cần tập trung khuyến khích đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm cho đồng bào dân tộc thiểu số, thu hẹp dần khoảng cách về mức sống, thu nhập so với mặt bằng chung cả nước.
Thủ tướng mong muốn đồng bào dân tộc thiểu số của chúng ta dù khó khăn vất vả đến đâu.
Cũng phải ưu tiên thời gian và tiền của, tạo mọi điều kiện để cho con em chúng ta được đến trường, được vui chơi, được học hành đến nơi đến chốn.
Với đồng bào dân tộc thiểu số, rừng là tấm áo giáp góp phần bảo vệ an toàn khỏi thiên tai, lũ lụt, sạt lở.
Rừng cũng là sinh kế cho đồng bào.
Vì thế, Thủ tướng yêu cầu đồng bào dân tộc thiểu số phải giữ rừng như chính giữ sinh mạng của mình.
Cùng nhau lên án và chặn đứng các tệ nạn khai thác, chặt phá rừng trái phép.
Đảng và Nhà nước sẽ tiếp tục chỉ đạo nghiên cứu để ban hành cơ chế chính sách phù hợp hơn với thực tế.
Từng bước để đồng bào tăng thu nhập, đảm bảo lợi ích nhiều mặt từ bảo vệ và phát triển rừng.
Bảo vệ lá phổi xanh của đất nước, góp phần quan trọng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.
Thủ tướng mong muốn đồng bào các dân tộc phải cùng nhau tiếp bước xây dựng.
Vun đắp cho tinh thần đại đoàn kết các dân tộc trường tồn mãi mãi.
Như Bác Hồ kính yêu từng dạy, trước kia các dân tộc để giành độc lập phải đoàn kết.
Bây giờ, để giữ lấy nền độc lập càng phải đoàn kết hơn nữa.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban dân tộc.